Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 3 lần bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Feso, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Và phát hiện hàng trăm người dương tính với ma túy. Công an quận 3 đã tiến hành khởi tố vụ án.
Và Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt nhiều đợt kiểm tra xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm tương tự.
Như là trường hợp quán bar Feso.
Ngày 13 tháng 2, Công an tp Hcm phối hợp cơ quan liên quan bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ferso.
Đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, phát hiện 78 người dương tính với chất ma túy.
Vào 0 giờ 20 phút ngày 9 tháng 4, qua kiểm tra tại quán bar này, công an tiếp tục phát hiện 74 khách.
Cùng 14 nhân viên quán bar dương tính với chất ma túy.
Tiếp đó rạng sáng ngày 15 tháng 4, tại thời điểm kiểm tra, nơi đây có hơn 1.000 khách.
Trong đó hàng chục khách có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, tiếp tục ghi nhận có 24 người dương tính với ma túy.
Điều đáng nói là sau 3 lần kiểm tra, cơ sở này vẫn liên tục vi phạm các lỗi như kinh doanh quá giờ quy định.
Bố trí sắp xếp vật tư hàng hóa phương tiện giao thông và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn.
Và có dấu hiệu buông lỏng quản lý để khách sử dụng ma túy. Đối với cơ sở cố tình mà vi phạm nhiều lần thì chúng tôi đã có văn bản đề nghị cơ quan có liên quan là rút giấy phép, không cho họ tiến hành tiếp tục kinh doanh. Mặc dù các cơ sở này thì theo tôi.
Có hình thức là đối phó, là thay đổi cái chủ đứng tên giấy phép kinh doanh, nhưng mà công an quận 3 sẽ kiên quyết đeo bám và sẽ tiếp tục đề nghị những cơ quan có liên quan.
Không tạo điều kiện kinh doanh cho họ nếu họ tiếp tục vi phạm.
Đồng thời thì công an quận 3 cũng có là phối hợp với lại trao đổi với viện kiểm sát.
Tiến hành là khởi tố vụ án hình sự tổ chức tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên những cái điểm phức tạp này và sẽ điều tra, tập trung điều tra truy tố những đối tượng có liên quan để xử lý theo pháp luật.
Việc buông lỏng quản lý sử dụng chất kích thích ma túy trong các quán bar hiện nay.
Là nguy cơ tiềm mẩn gây mất an ninh trật tự và gia tăng số người nghiện trên địa bàn tp hcm.
Bên cạnh việc khởi tố vụ án hình sự thì những người được phát hiện dương tính.
Tại quán bar Ferso sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với người mà sử dụng trái phép chất ma túy, tùy theo tình trạng cư trú của họ.
Chúng tôi sẽ xử lý, chẳng hạn như là tình trạng cư trú mà nếu những người này không có nơi cư trú ổn định.
Thì sẽ đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc. Còn đối với lại những người có nơi cư trú ổn định.
Thì chúng tôi sẽ lập hồ sơ xử phạt hành chính theo là phạt tiền theo Nghị định 144 của Chính phủ, đồng thời sẽ gửi thông báo về địa phương họ cư trú để quản lý.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp hcm cho biết.
Ngoài quán bar Ferso, thì đầu năm đến nay, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Kiểm tra 44 lượt cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm.
Qua kiểm tra phát hiện 40 trường hợp vi phạm, trong đó phát hiện một đối tượng có hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép ma túy, hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáu đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy. Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ quyết liệt.
Có nhiều đợt kiểm tra xử lý để chấn chỉnh tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Chúng tôi hàng quý, hàng tháng và hàng tuần chúng tôi đều có kế hoạch sẽ phối hợp các phòng nghiệp vụ và công an quận huyện để chọn những tụ điểm và những khu vực để chúng tôi kiểm tra nhằm chuyển hóa địa bàn để hạn chế đến mức thấp nhất và không để xảy ra tình trạng trên. Đặc biệt là từ nay đến 30 tháng 4 thì chúng tôi sẽ triển khai ra quân bên hệ quản lý hành chánh nhiều đợt kiểm tra, quản lý rồi thường xuyên nắm.
Tình hình các loại hình mà liên quan đến an ninh trật tự mà theo chức năng nhiệm vụ của cảnh sát quản lý hành chánh phụ trách. Thành phố Hồ Chí Minh luôn tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp hoạt động để phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, việc hoạt động này.
Phải tuân thủ các quy định của pháp luật, nếu sai phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của Công an tp Hcm thì các cơ quan ban ngành khác có liên quan.
Và chính quyền địa phương cần phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an trong công tác kiểm tra chấn chỉnh.
Và xử lý nếu phát hiện vi phạm, vì mục đích chung là giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.